Từ kỹ thuật siêu âm tim sẽ giúp các bác sĩ đưa ra những chẩn đoán chính xác và phát triển một liệu trình điều trị phù hợp cho bệnh nhân.
Để hiểu rõ hơn về kỹ thuật này, ngay sau đây là nội dung tư vấn của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Bằng sóng siêu âm tim cơ bản, các bác sĩ có thể quan sát được cấu trúc tim, đồng thời kiểm tra những bất thường khi tim hoạt động.
Cụ thể bao gồm cách tim hoạt động co bóp, kích thước và hình dạng của tim, kích thước và chuyển động bơm của các thành tim.
Sức bơm của cơ tim.
Các van tim hoạt động có bình thường không? Các van tim có bị hẹp hay bị hở không?
Có khối u, khối viêm nhiễm xung quanh van tim, cơ tim, mạch máu không?
Ngoài ra, kỹ thuật siêu âm tim còn giúp bác sĩ chẩn đoán vấn đề gặp phải ở tim mạch như.
Các vấn đề về các mạch máu lớn vào và ra khỏi tim, các vấn đề về cơ tim, các lớp màng trong và ngoài tim.
Các bệnh lý van tim, các lỗ bất thường giữa các buồng tim, cục máu đông trong buồng tim.
Thưa bác sĩ thì hiện nay siêu âm tim là một trong những phương pháp để phát hiện bệnh lý về tim mạch.
Vậy thì siêu âm tim là gì và khi nào thì cần áp dụng phương pháp siêu âm tim?
Siêu âm tim là một phương pháp rất là phổ biến và nguyên lý của siêu âm tim là sử dụng cái năng lượng sóng siêu âm có tần số cao.
Để siêu âm, sau đấy thì sẽ thu nhận.
Lại được những hình ảnh về những cấu trúc liên quan đến tim và những cấu trúc xung quanh của tim.
Siêu âm tim thì mình có thể đánh giá được về cấu trúc, hình thái và cái chức năng của tim.
Vậy thì siêu âm tim có an toàn hay không và siêu âm tim thì giúp phát hiện những bệnh lý gì về tim mạch thưa bác sĩ?
Siêu âm tim là một phương pháp hoàn toàn an toàn vì nó không xâm lấn và cũng không có bức xạ.
Do vậy là hoàn toàn an toàn với tất cả các phụ nữ đối tượng, đặc biệt là phụ nữ có thai hoặc là em nhỏ thì là hoàn toàn an toàn.
Và đối với siêu âm tim thì có thể là phát hiện được rất nhiều các bệnh lý về tim mạch.
Trong đó có các bệnh lý về van tim, các bệnh lý về cơ tim, bệnh cơ tim giãn nở hoặc bệnh cơ tim phì đại.
Các bệnh lý liên quan đến mạch vành hoặc là các bất thường về mạch máu, động mạch chủ, động mạch phổi.
Hiện nay thì có những cái phương pháp siêu âm tim nào được áp dụng tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thưa bác sĩ?
Hiện tại thì Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chúng tôi thì được trang bị các cái máy móc hiện đại.
Là có thể thực hiện siêu âm tim 2D, 3D và 4D.
Thì có thể tiến hành siêu âm tim thông thường, đó là siêu âm tim qua thành ngực.
Đối với tất cả các đối tượng khám sàng lọc sức khỏe tim mạch và các bệnh lý tim mạch nói chung.
Ngoài ra có những cái thăm dò chuyên sâu hơn, chúng tôi có thể tiến hành siêu âm tim qua thực quản 3D.
Để đánh giá chuyên sâu hơn về các bệnh lý mà tim mạch, chuẩn bị trước các can thiệp vào phẫu thuật.
Có các cái siêu âm về tim thai hoặc là các siêu âm gắng sức.
Bệnh nhân đến với chúng tôi thì.
Khi gặp một cái vấn đề bất thường về tim mạch.
Thì chúng tôi sẽ có thể là chỉ định cho bệnh nhân khám các cái chỉ định siêu âm tim sàng lọc.
Tuy nhiên mà khi mà có những cái vấn đề bất thường, ví dụ như bệnh nhân bị bệnh lý về tim bẩm sinh này.
Hoặc những bệnh lý mà có chỉ định về can thiệp chuyên sâu.
Thì mình sẽ có những cái biện pháp hỗ trợ.
Ví dụ như là như tôi vừa nói là có cái siêu âm tim qua thực quản 3D.
Là một kỹ thuật rất là tốt để bệnh nhân có thể thăm dò kỹ về các bệnh lý tim mạch.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng có nhiều các biện pháp hỗ trợ bên siêu âm tim.
Như là cộng hưởng từ để đánh giá thêm các bệnh lý về cơ tim.
Bệnh nhân hoàn toàn yên tâm khi bệnh đến với chúng tôi.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Bệnh tim mạch đang là nguyên nhân tử vong hàng đầu trên toàn thế giới.
Mỗi năm số người chết do bệnh tim mạch và đột quỵ nhiều hơn cả ung thư.
Lao, sốt rét và HIV cộng lại.
Theo thống kê năm 2015 của Hội Tim mạch Việt Nam.
Cứ 3 người trưởng thành thì có một người có nguy cơ mắc bệnh tim mạch.
Chủ yếu là bệnh mạch vành.
Mỗi năm các bệnh lý về tim mạch cướp đi khoảng 200.000 người.
Chiếm 1/4 tổng số trường hợp tử vong tại Việt Nam.
Mặc dù các bệnh lý tim mạch là mối đe dọa sức khỏe hàng đầu đối với bất cứ ai.
Nhưng bệnh hoàn toàn có thể phòng ngừa được.
Bằng cách tuân thủ lối sống lành mạnh, chế độ ăn uống khoa học và tầm soát định kỳ.
Bạn sẽ tận hưởng cuộc sống chất lượng với một trái tim khỏe mạnh.
Với mục tiêu phát hiện sớm, chẩn đoán chính xác, điều trị kịp thời các bệnh lý tim mạch.
Trung tâm tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được thành lập quy tụ đội ngũ chuyên gia giàu kinh nghiệm.
Cùng hệ thống máy móc hiện đại, tiên tiến, hỗ trợ bác sĩ chẩn đoán và đưa ra phác đồ điều trị tốt nhất cho bệnh nhân.